Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Kim Dung.
Trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, tạm trú tại xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 1 tháng 10, lực lượng công an thành phố Hà Tiên phối hợp với chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19.
Tại khu vực thuộc ấp Hòa Phầu, xã Thuận Yên, thành phố Hà Tiên, tiến hành kiểm tra xe ô tô tải có đăng ký luồng xanh.
Lúc này trên xe có Dung và tài xế.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có 5 thùng xốp, một thùng giấy các tông và một bao tải.
Bên trong có chứa tổng cộng khoảng 4.250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z, SC và 3 số 5.
Nên tiến hành đưa tang vật, phương tiện và người có liên quan về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Dung khai.
Nhận số thuốc lá trên là do Dung trở thuê cho hai người lạ mặt từ Hà Tiên về thành phố Rạch Giá với tiền công là 740.000 đồng.